Tổ chức doanh nghiệp hay là các chuyên gia thì nó cũng sẽ tạo được ra một cái sức mạnh tổng hợp hơn và nó tạo ra được một cái thế trận mà chúng ta thường hay gọi là thế trận nhân dân ở trong cái lĩnh vực đấu tranh và bảo vệ an ninh Tổ quốc trên cái môi trường mạng.